Kính chào quý vị, đến rạng sáng nay, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục làm việc để tìm kiếm nạn nhân cuối cùng.
Và giải tỏa hiện trường, sớm thông tuyến đèo Bảo Lộc huyết mạch.
Lực lượng chức năng đang phải tiếp cận hết sức thận trọng các máy móc dùng cho việc rời đất tìm kiếm nạn nhân.
Đều phải dùng loại có trọng tải lớn để tăng độ kháng lực, đề phòng tình huống xấu có thể xảy ra.
Hơn 7 giờ sáng nay, việc tìm kiếm nạn nhân thứ tư được tiếp tục triển khai với sự tham gia của lực lượng công an.
Quân đội, đơn vị quản lý đường bộ thuộc Bộ Giao thông Vận tải, cùng hàng chục loại phương tiện chuyên dụng như máy đào, máy xúc.
Công an địa phương còn sử dụng chó nghiệp vụ tham gia tìm kiếm nạn nhân.
Ông Nguyễn Ngọc Phúc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng và ông Trương Minh Đương, Giám đốc Công an tỉnh.
Trực tiếp ở hiện trường chỉ đạo việc tìm kiếm nạn nhân thứ tư trong vụ sạt lở đèo Bảo Lộc.
Theo lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng, ngày hôm nay lực lượng cứu hộ cứu nạn sẽ tìm kiếm nạn nhân này dưới vực và tại vị trí căn nhà bị vùi lấp.
Dự báo công tác cứu hộ sẽ gặp nhiều khó khăn do mưa lớn và tiềm ẩn nguy cơ tiếp tục sạt lở.
Trước đó, từ 14 h 30 chiều ngày 30 tháng 7 đến 3 h sáng ngày 31 tháng 7, việc tìm kiếm 4 nạn nhân bị đất đá vùi lấp.
Tại chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc được tiến hành khẩn trương với sự tham gia của hơn 300 người cùng hàng chục phương tiện máy móc chuyên dụng.
Đêm ngày 30 tháng 7, lực lượng chức năng đã tìm thấy 3 thi thể dưới đống đất đá là các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Bao gồm Thiếu tá Nguyễn Khắc Thường, 42 tuổi, Thượng úy Lê Ánh Sáng, 33 tuổi và Thượng úy Lê Quang Thành, 46 tuổi.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng, các lực lượng thay phiên nhau tổ chức đào bới đống đất đá khổng lồ để tìm kiếm nạn nhân còn lại là ông Phạm Ngọc Anh.
Đến 3 giờ sáng nay, việc tìm kiếm nạn nhân thứ tư trong vụ sạt lở đèo Bảo Lộc phải tạm dừng do trời mưa lớn.
Lực lượng cứu hộ đã kiệt sức vì việc tìm kiếm quá vất vả và phải dầm mình trong mưa mười mấy tiếng đồng hồ.
Theo lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng, ngoài thiệt hại về con người là 4 nạn nhân tử nạn.
Vụ sạt lở đèo Bảo Lộc còn làm sập nhà cửa, nhiều xe ô tô, xe cứu hộ của phòng cảnh sát giao thông và ô tô của các cá nhân đang để tại chốt cảnh sát giao thông.
Nạn nhân thứ tư trong vụ sạt lở ở đèo Bảo Lộc đã được lực lượng chức năng tìm thấy vào trưa ngày hôm nay.
Đó là anh Phạm Ngọc Anh, nguyên là chiến sĩ nghĩa vụ công an, đã xuất ngũ vào tháng 6 năm 2023, nhà gần chốt giao thông đèo Bảo Lộc.
Nạn nhân được tìm thấy phía sau trái căn nhà trực chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc nằm ở độ sâu gần 2 mét.
Trước đó, anh Phạm Ngọc Anh đã cùng các cán bộ chiến sĩ chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc.
Di rời thiết bị phương tiện ra khỏi khu vực nguy hiểm thì bất ngờ bị đất đá từ trên cao đổ ập xuống.
Hậu quả của vụ sạt lở làm ba cán bộ cảnh sát giao thông và anh Phạm Ngọc Anh hy sinh.
Lực lượng cứu hộ với sự tham gia của 100 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng, 70 người dân sử dụng 10 xe múc.
Máy đào đá liên tục luân phiên thực hiện các biện pháp tìm kiếm.
Gần 32.000 mét khối đất đá trên diện tích khoảng 8.000 m hai đã được đào lên để tìm kiếm các nạn nhân.
Như vậy đến thời điểm này, thi thể cả 4 nạn nhân đã được tìm thấy.
Vào sáng nay, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cũng đã dẫn đầu đoàn công tác của Chính phủ.
Có mặt tại hiện trường vụ sạt lở nghiêm trọng vùi lấp 4 người trên đèo Bảo Lộc.
Để khảo sát và chỉ đạo công tác tìm kiếm nạn nhân, giải tỏa hiện trường nhằm sớm thông tuyến đèo này.
Theo nhận định của một số thành viên đoàn công tác, trong vài ngày tới, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Tiếp tục có mưa kéo dài nên địa phương cần chủ động các phương án ứng phó phù hợp.
Công an trong khu vực luôn sẵn sàng phối hợp, hỗ trợ tỉnh Lâm Đồng ứng phó với các sự cố tương tự.
Còn vào sáng ngày hôm nay, theo Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Bộ Công an cũng đã có quyết định truy thăng cấp bậc hàm đối với ba cán bộ cảnh sát giao thông.
Trạm Madaway hy sinh khi làm nhiệm vụ trên đèo Bảo Lộc.
Truy thăng cấp bậc hàm cho Thiếu tá Nguyễn Khắc Thường sinh năm 1981 lên trung tá.
Truy thăng cấp bậc hàm cho Thượng úy Lê Quang Thành sinh năm 1977 lên thiếu tá.
Và truy thăng cấp bậc hàm cho Thượng úy Lê Anh Sáng, sinh năm 1990, lên đại úy.
Công an tỉnh Lâm Đồng cũng đề nghị cấp có thẩm quyền truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Công nhận liệt sĩ và cấp bằng Tổ quốc ghi công đối với cán bộ cảnh sát giao thông hy sinh.
Và báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đề nghị Chính phủ truy tặng các hình thức khen thưởng phù hợp.
Theo thẩm quyền cho anh Phạm Ngọc Anh khi tham gia nhiệm vụ cùng với lực lượng công an.
Nhằm kịp thời khắc phục hậu quả sạt lở đất tại đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng và chủ động ứng phó với mưa lớn.
Các tỉnh khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký ban hành công điện số 69.
Của Thủ tướng Chính phủ gửi Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tài nguyên và Môi trường, Giao thông Vận tải, Công thương, Quốc phòng, Công an.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh Lâm Đồng, Gia Lai, Con Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông, Ninh Thuận, Bình Thuận.
Bình Phước, Đồng Nai, Tây Ninh và Bình Dương.
Công điện nêu rõ, những ngày qua tại một số địa phương khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên đã xảy ra mưa lớn.
Sạt lở đất, ngập lụt cục bộ, ảnh hưởng lớn đến giao thông và đời sống của người dân.
Đặc biệt ngày 30 tháng 7 năm 2023, trên tuyến quốc lộ 20.
Đoạn qua đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra vụ sạt lở đất làm ba chiến sĩ cảnh sát giao thông và một người dân bị vùi lấp.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất tới thân nhân các gia đình có người bị nạn.
Theo cảnh báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng kéo dài nhiều ngày tới.
Để khắc phục hậu quả vụ sạt lở nêu trên và chủ động phòng chống thiên tai, bảo đảm an toàn tính mạng người dân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành liên quan, Ủy ban nhân dân các tỉnh chủ động chỉ đạo triển khai quyết liệt.
Kịp thời, có hiệu quả công tác phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai, trong đó tập trung một số nhiệm vụ cụ thể sau.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả đợt thiên tai mưa lớn vừa qua, bảo đảm ổn định đời sống sinh hoạt của người dân.
Khẩn trương tìm kiếm cứu nạn những người bị mất tích, thăm hỏi động viên, hỗ trợ các gia đình có người bị nạn.
Xác định cụ thể nguyên nhân và rút kinh nghiệm về sự cố sạt lở, kiểm tra rà soát, phát hiện xử lý kịp thời các khu vực có nguy cơ sạt lở.
Có phương án chủ động bảo đảm an toàn giao thông trên các tuyến quốc lộ, các trục giao thông chính.
Đặc biệt là tuyến cao tốc Dầu Giây Phan Thiết và tuyến quốc lộ 20 trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Cung cấp kịp thời thông tin về thời tiết, thiên tai để chủ động chỉ đạo kiểm tra, đôn đốc các địa phương.
Triển khai công tác phòng chống, khắc phục hậu quả, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự. Mở rộng vụ án đưa và nhận hối lộ liên quan đến các đội thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can đối với 13 đối tượng trong và ngoài địa bàn tỉnh có hành vi đưa hối lộ. Trước đó, cơ quan điều tra xác định Lâm Hữu Trí, thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã sử dụng hai tài khoản ngân hàng để nhận tiền hàng tháng của các cá nhân doanh nghiệp.
Có hoạt động vận tải trên địa bàn tỉnh để bỏ qua các lỗi vi phạm của các phương tiện tham gia giao thông.
Hàng tháng, Trí sẽ rút tiền hoặc chuyển khoản để chia cho các đội thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phụ trách các địa bàn theo một quy ước chung đã được các đối tượng thống nhất từ trước.
Ngày 4 tháng 5 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ban hành các quyết định phê chuẩn khởi tố.
Đối với các cán bộ thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh gồm Lâm Hữu Trí, Trần Văn Dũng.
Võ Thanh Liêm và Nguyễn Đức Tú về tội nhận hối lộ, đồng thời phê chuẩn khởi tố đối với Nguyễn Mạnh Cường.
Hồ Đình Huy, Nguyễn Văn Sát, Nguyễn Văn Duy và Nguyễn Thắng về tội đưa hối lộ và hiện vụ án đang được tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép khoảng 19 kg kim loại nghi là vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã thi hành 8 lệnh khám xét khẩn cấp.
Tạm giữ hơn 14 kg vàng cùng nhiều tăng vật, đồng thời tiếp nhận đầu thú và tạm giữ 5 đối tượng.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 7, tại khu vực sông Bình Di, phát hiện Nguyễn Tấn Phong sinh năm 1990.
Trú tại thị trấn Long Bình, đang điều khiển xuồng máy vận chuyển hàng hóa từ hướng Campuchia.
Về Việt Nam đã bị lực lượng công an phát hiện áp sát, tuy nhiên lợi dụng đêm tối, Phong đã nhảy xuống sông bỏ trốn.
Cùng lúc này, trên đường bộ, một tổ công tác đã khống chế Hồ Văn Sơn và Nguyễn Hoài Tâm.
Cùng chú tại huyện An Phú về cơ quan công an làm việc. Sơn và Tâm khai nhận tham gia đường dây vận chuyển.
Trái phép hàng hóa là vàng thỏi và vàng nữ trang qua lại biên giới. Trên xuồng máy, cơ quan công an phát hiện.
Nhiều thỏi kim loại và nữ trang nghi là vàng có tổng trọng lượng khoảng 19 kg. Nhận thấy không thể trốn chạy.
Nguyễn Tấn Phong đã ra đầu thú ngay sau đó.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Và công an huyện Quang Bình vừa bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi trao đổi mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng là Lù Xeo Sèng sinh năm 1979, trú tại huyện Quang Bình và Hoàng Văn Phà sinh năm 1982, trú tại huyện Mường.
Khương, tỉnh Lào Cai, đang thực hiện hành vi trao đổi mua bán trái phép chất ma túy tại nhà của Lù Xeo Sẻng.
Thì bị các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ, thu giữ một ba lô bên trong có 20 bánh heroin.
Cơ quan điều tra đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng.
Đồng thời thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng.
Tại nhà riêng của Lù Xeo Sẻng thu giữ thêm một bánh heroin, 18 kg pháo hoa xuất xứ từ nước ngoài.
Và một số đồ vật khác có liên quan. Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một nhóm chuyên trộm nóng xe máy trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bị công an.
Thành phố Biên Hòa triệt phá, bắt giữ hai đối tượng Trần Văn Phước, 33 tuổi, quê tỉnh Nghệ An.
Và Nguyễn Thị Hồng Phượng, 28 tuổi, quê thành phố Cần Thơ, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Theo cơ quan công an, Phước và Phượng là những đối tượng tham gia trong nhóm chuyên trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa và khu vực lân cận. Bước đầu cơ quan công an xác định từ đầu tháng 6 năm 2023.
Phước đã kết nối với Phượng và hai đối tượng khác chưa rõ lai lịch rủ nhau đi trộm cắp tài sản là xe máy.
Của người dân để sơ hở tại các tuyến đường khu dân cư. Trong khoảng thời gian một tháng trở lại đây.
Nhóm đối tượng này đã thực hiện chót lọt khoảng 10 vụ trộm xe máy có giá trị lớn. Được biết các đối tượng.
Được biết là đối tượng Trần Văn Phước đã từng có 4 tiền án cùng với tội trộm cắp tài sản.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra truy bắt các đối tượng còn lại.
Công an phường Phước Ninh, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét và nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Trần Ngọc Tuấn, 48 tuổi, có hành vi trộm cắp tài sản của du khách Hàn Quốc.
Trước đó, ông Kim Hyun Young, du khách người Hàn Quốc đã có đến công an phường để trình báo về việc.
Vào tối ngày 25 tháng 7, vì quá say nên ông đã ngủ quên bên vỉa hè ở đường Thái Phiên.
Trên người có đeo một túi sách chứa giấy tờ tùy thân, hai điện thoại di động, 2.200 đô la Mỹ, 500.000 won, 2 triệu 200 nghìn.
Đồng Việt Nam. Khi tỉnh dậy, ông Kim đã không thấy túi xách bên mình.
Tiếp nhận thông tin, công an phường đã cử tổ cảnh sát hình sự nhanh chóng xác minh truy xét.
Và nhận định Tuấn chính là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp nói trên nên mời về cơ quan công an để làm việc.
Qua đấu tranh, Tuấn thừa nhận do thấy du khách nằm ngủ bên đường nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Tuấn tìm chỗ vắng để lấy tiền tài sản và vứt túi sách bên vệ đường.
Hiện toàn bộ tài sản là tăng vật của vụ án đã được thu hồi để phục vụ quá trình điều tra làm rõ.
Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ thành công ba đối tượng trốn truy nã tại nước ngoài.
Về các tội trộm cắp tài sản, vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng.
Và vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông.
Ba đối tượng bị bắt gồm Sồng Sái Giờ, tên gọi khác là Sồng Nỏ Tu.
Bị truy nã từ năm 2017 về tội trộm cắp tài sản.
Sông Trồng Gô, tên gọi khác là Sông Dua Nù, bị truy nã về từ năm 2016 về tội vi phạm các quy định.
Về khai thác và bảo vệ rừng.
Và Sông Bá Nhìa, tên gọi khác là Sông Bá Lì, bị truy nã từ năm 2014 về tội vi phạm các quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông.
Sau khi gây án, ba đối tượng này đã bỏ trốn khỏi địa phương, liên tục thay đổi chỗ ở.
Sau đó vượt biên trái phép sang Lào.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã xác định được chỗ ở của các đối tượng.
Và phối hợp với công an nước bạn Lào bắt giữ thành công các đối tượng, dẫn giải trở về.
Bảo đảm an toàn cho lực lượng tham gia.
Hiện công an huyện Kỳ Sơn đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên tiếp trong những ngày qua thì mưa rông xảy ra tại Sóc Trăng và Kiên Giang.
đã khiến cho hàng chục người bị thương.
Ngoài ra thì mưa rông cũng khiến nhiều nơi bị ngập lụt, nhà cửa bị cuốn trôi và thiệt hại nhiều hoa màu.
Tính từ ngày 25 đến ngày 31 tháng 7, toàn tỉnh Sóc Trăng xuất hiện mưa to kèm theo rông lốc.
Làm 3 người bị thương và thiệt hại 75 căn nhà, trong đó có 6 căn sập hoàn toàn, 69 căn bị tốc mái.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã chỉ đạo Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn huyện Trần Đề thống kê mức độ thiệt hại, hỗ trợ người dân khắc phục tạm thời, ổn định cuộc sống.
Còn tại Kiên Giang, theo Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2, từ đêm 28 đến trưa ngày 31 tháng 7, khu vực tỉnh Kiên Giang xảy ra mưa lớn, rông lốc.
Làm bị thương 13 người. Dông lốc cũng gây thiệt hại về tài sản của nhà nước và nhân dân, ước tính ban đầu khoảng 8,5 tỷ đồng.
Cụ thể, mưa lớn, rông lốc đã làm thiệt hại 226 căn nhà, trong đó đổ sập 82 nhà, tốc mái 144 nhà dân.
Ở các huyện Tân Hiệp, Giồng Riềng, Gò Quao.
An Biên, An Minh, Châu Thành, Hòn Đất, Kiên Lương và Vĩnh Thuận.
Thưa quý vị, với hành vi làm quen kết bạn qua mạng Internet, sau đó giả vờ gửi những phần quà có giá trị lớn từ nước ngoài về.
Buộc người nhận phải đóng những khoản tiền thuế phí để nhận rồi chiếm đoạt.
Đây là hình thức lừa đảo không mới, thế nhưng nhiều người dân vẫn sập bẫy với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa cũng vừa bắt giữ được một đối tượng nằm trong đường dây lừa đảo trên không gian mạng.
Theo hình thức này, hoạt động chủ yếu ở Campuchia.
Đầu tháng 3 năm 2022, bà Giang Thế Nữ, chú phường Cam Lộc, thành phố Cam Ranh, được một tài khoản Facebook có tên Wilson nhắn tin làm quen.
Ngày 12 tháng 3 năm 2022, người có tài khoản tên Winson nhắn tin với bà Nữ nói rằng có gửi một phần quà từ Hồng Kông về cho bà Nữ.
Bên trong có 3,8 triệu đô la Mỹ và một số tài sản có giá trị khác.
Có chụp màn hình gửi cho bà nữ xem rồi nói với bà nữ khi nào có hải quan gọi điện thì đi nhận.
Đến ngày 17 tháng 3 năm 2023, có người gọi điện cho bà Nữ, tự xưng là nhân viên hải quan sân bay Tân Sơn Nhất.
Và nói có thùng hàng gửi cho bà, yêu cầu bà đóng tiền thuế quan thì bà nữ đồng ý.
Sau khi người này gửi số tài khoản, bà nữ đã chuyển vào tài khoản trên tổng cộng 5 lần với tổng số tiền hơn 297 triệu đồng.
Nhưng vẫn chưa nhận được hàng. Nghi ngờ bị lừa, bà nữ đã đến cơ quan công an trình báo.
Thì mình nghĩ là thì là coi như mình thì không có nhận hàng.
Mà mình giống kiểu mình giúp bạn thôi, mới vậy á. Tại mình thì nó đã bỏ số tiền nhiều rồi.
Chẳng lẽ còn mấy ngày thì mình cũng nắm được vậy á, ý nói vậy á, bởi vậy mình giống kiểu lúc tới chót vậy á.
Vào cuộc điều tra truy xét, triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Cam Ranh xác định nhóm đối tượng này đang hoạt động ở Campuchia.
Đến ngày 24 tháng 7 năm 2023, nắm được thông tin một đối tượng trong nhóm lừa đảo đang trở về Đắk Lắk để làm căn cước công dân.
Công an thành phố Cam Ranh đã khẩn trương tổ chức lực lượng truy bắt đối tượng.
Quá trình đấu tranh thì đối tượng rất là ngoan cố, không thừa nhận các hành vi và sử dụng rất là nhiều.
Thủ đoạn để che giấu hành vi phạm tội, trong đó là có việc là xóa dữ liệu điện thoại.
Đồng thời là không cung cấp các thông tin liên quan đến đối tượng hoạt động và không khai báo về.

Đối tượng đã ở. Qua quá trình sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và kết hợp những bằng chứng, chứng cứ đã tích lũy thu thập được trong hơn một năm là xác minh theo đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng này khai trong thời gian ở Campuchia thì có quan hệ tình cảm với một người đàn ông ngoại quốc tên là John Smart.
Các đối tượng sau đó đã bàn bạc lập nhóm để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của những người phụ nữ ở Việt Nam.
Nhóm này gồm 4 người, trong đó mỗi người sẽ phụ trách một khâu, từ việc tìm kiếm con mồi đến việc giả làm những người đàn ông đẹp trai, giàu có để kết bạn làm quen.
Để dễ dàng đưa các con mồi vào tròng, các đối tượng này đã đưa ra những món quà quý giá, nhưng để nhận được những phần quà này, người nhận phải đóng các loại thuế phí.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng sẽ cắt đứt liên lạc với nạn nhân.
Em gọi thì em sẽ có một cái kịch bản của do bên Don Smart tạo ra. Thứ nhất á, em sẽ hỏi là có một cái kiện hàng từ bên nước ngoài, từ người Vinson đó gửi về.
Thì người ta bảo đúng, thì em mới nói là cái giờ cái hàng đó đã về tới sân bay Hồ Chí Minh mình rồi.
Thì vui lòng chị thanh toán phí cước để bên em nhận chuyển hàng.
Sau khi bà đó chuyển rồi thì Don Smart sẽ đưa em kịch bản lần hai và yêu cầu em gọi lần hai cho bà đó.
Cậu em gọi cho bả là 297 triệu ạ.
Thông qua vụ việc này, cơ quan công an cảnh báo người dân.
Không nên tin vào những lời mời làm quen, tặng quà trên mạng xã hội.
Và tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân hay chuyển tiền cho những đối tượng không rõ lai lịch.
Bên cạnh đó, cần thường xuyên theo dõi những thông tin cảnh báo lừa đảo trên các phương tiện truyền thông.
Để kịp thời nắm bắt, tránh những thiệt hại đáng tiếc.
ghiền mì gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn